Nội dung cuộc họp với sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vào sáng nay với một số bộ ngành để đánh giá kết quả hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Liên minh châu EU trong thời gian qua, cũng như định hướng thúc đẩy hợp tác với đối tác quan trọng này.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thúc đẩy hợp tác với EU, đối tác quan trọng hàng đầu mang tính chiến lược của Việt Nam trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Thủ tướng đã chỉ ra một số mặt tồn tại, bất cập như việc EU rút thẻ vàng đối với hải sản xuất khẩu của Việt Nam hay một số tồn tại về môi trường đầu tư, thủ tục hành chính mà các bộ, ngành phải tập trung tháo gỡ, tạo thuận lợi hơn nữa, thúc đẩy thương mại, đầu tư Việt Nam EU.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ tập trung làm việc với các cơ quan của EU để đẩy nhanh tiến độ ký kết, phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA, phấn đấu vào cuối năm.
2018. Từ đó mở ra không gian hợp tác rộng lớn hơn, tạo bước đột phá về hợp tác kinh tế, thương mại Việt Nam EU.
Nhật Bản và Singapore đang khẩn trương cùng EU hoàn thiện các văn kiện để ký kết các FTA song phương trong năm nay.
EVFTA là một FTA thế hệ mới giữa Việt Nam và 28 nước thành viên EU, là một hiệp định toàn diện, chất lượng cao, cân bằng về lợi ích của cả Việt Nam và EU.
Đồng thời phù hợp với các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Evfta được lãnh đạo Việt Nam và EU tuyên bố kết thúc đàm phán vào năm hai nghìn mười.